Ngay sau hội đàm cấp cao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Đã gặp gỡ báo chí của hai nước để thông báo về kết quả của hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Và đoàn đại biểu Hội đồng Liên bang Nga đã thành công tốt đẹp.
Với tinh thần thẳng thắn, hai bên đã trao đổi về hợp tác giữa hai nước và quốc hội hai nước.
Những định hướng hoạt động trong năm Nga tại Việt Nam năm 2019.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về cuộc hội đàm hiệu quả.
Mang tính xây dựng, đồng thời cảm ơn Chủ tịch Quốc hội luôn là người bạn rất thân thiết của nước Nga.
Và có nhiều đóng góp cho sự phát triển quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.